Ủy ban Quốc gia APEC 2017 đã ra thông cáo về tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại thành phố Đà Nẵng.
Sau đây là nội dung của thông cáo.
Tuần lễ cấp cao APEC, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương 2017 với chủ đề.
Tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung sẽ được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang sẽ chủ trì và tham dự các sự kiện chính.
Của tuần lễ cấp cao APEC 2017, bao gồm đối thoại giữa các nhà lãnh đạo kinh tế APEC với Hội đồng Tư vấn Doanh nghiệp APEC, ABAC.
Và đối thoại cấp cao không chính thức giữa APEC và ASEAN trong ngày 10 tháng 11.
Lễ đón chính thức các nhà lãnh đạo kinh tế APEC và phu nhân, phu quân và tiệc chiêu đãi, biểu diễn nghệ thuật.
Chào mừng hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế APEC vào.
Hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế APEC vào ngày 11 tháng 11.
Chủ tịch nước sẽ phát biểu khai mạc hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp APEC diễn ra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 11.
Phu nhân Chủ tịch nước Nguyễn Thị Hiền sẽ chủ trì chương trình Phu nhân Phu quân các nhà lãnh đạo kinh tế APEC.
Trong ngày 11 tháng 11 tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Việt Nam sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam.
Với sự tham gia và phát biểu khai mạc của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vào ngày 7 tháng 11.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn sẽ chủ trì hội nghị tổng kết của các quan chức cao cấp APEC.
Từ ngày sáu đến ngày bảy tháng mười một.
Trong dịp này cũng sẽ diễn ra cuộc họp ABAC từ ngày bốn đến ngày 6 tháng 11.
Và diễn đàn Tiếng nói tương lai APEC từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 11.